Theo đó, toàn thành phố có 536 xã phường cấp độ 1, còn lại cấp độ 2, không còn phường có cấp độ 3.
Ông Dũng cho hay, từ cấp độ dịch mới nhất, các phường phải căn cứ vào cấp độ dịch để cho phép mở lại các dịch vụ đúng quy định, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp tục là những tin tức về tình hình dịch bệnh tại Hải Phòng.
Vừa qua, thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng cho biết, toàn ngành giáo dục thành phố ghi nhận thêm 3.172 trường hợp.
Học sinh và 196 giáo viên mắc COVID-19. Đến nay, địa phương này đã ghi nhận tổng cộng 9.649 giáo viên và học sinh mắc COVID-19.
Trong đó, 1.524 trường hợp chưa tiêm phòng vaccine COVID-19, đa số là học sinh mầm non và tiểu học.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng đã triển khai kế hoạch tổ chức dạy trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến tại các quận, huyện, cơ sở giáo dục trên địa bàn, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Theo đó, trường hợp học sinh dương tính được nghỉ học và điều trị theo hướng dẫn của lực lượng y tế.
Nhà trường có trách nhiệm tổ chức cho học sinh mắc COVID-19 học online hoặc dạy bổ trợ, đảm bảo cho học sinh được tiếp cận kiến thức cơ bản.
Học sinh còn lại của lớp đi học bình thường, thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cũng đề nghị những ngày đầu học sinh trở lại trường.
Các cơ sở giáo dục cần dành thời gian phù hợp để học sinh làm quen trở lại với việc học trực tiếp.
Tổ chức các hoạt động tạo hứng thú và trạng thái thoải mái cho học sinh.
Hướng dẫn kiến thức phòng dịch và nguyên tắc tuân thủ trong phòng dịch.
Tuyệt đối không để xảy ra việc kỳ thị đối với các trường hợp F0.
Trước thực trạng Hà Nội và nhiều tỉnh thành gia tăng nhanh các ca mắc COVID-19,
Kéo theo sự gia tăng COVID-19 ở các thai phụ, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương khuyến cáo mọi người bình tĩnh.
Không nên quá sợ hãi.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tâm lý thai phụ khi bị COVID-19 thường hoang mang, lo lắng.
Bởi nhiều người lo ngại COVID-19 không chỉ ảnh hưởng đến bản thân mà đến cả em bé đang ở trong bụng.
Trước thực trạng Hà Nội và nhiều tỉnh thành gia tăng nhanh các ca mắc COVID-19.
Kéo theo sự gia tăng ca mắc COVID-19 ở các thai phụ.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường khuyến cáo mọi người bình tĩnh, không nên quá sợ hãi.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường cũng khuyến cáo.
Phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc COVID-19.
Bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định.
Với hội chứng hậu COVID-19, Giám đốc Trần Danh Cường cho biết.
Ở phụ nữ tuổi sinh đẻ, đa phần là người trẻ, vì thế tổn thương phổi không quá nặng nề và sự hồi phục rất tốt.
Tuy nhiên, cũng như các bệnh nhân COVID-19 khác, họ có thể bị ảnh hưởng tâm lý, phổi ở giai đoạn hậu COVID-19.
Vì thế bên cạnh việc tái khám sau đẻ, các bác sĩ sẽ khai thác thêm các vấn đề về tâm lý.
Hô hấp của bệnh nhân để trong trường hợp cần thiết có thể mời chuyên gia về tâm lý, hô hấp hỗ trợ.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, các bác sĩ đã tiến hành thăm khám, xử trí.
Mổ đẻ an toàn cho một số trường hợp sản phụ mắc COVID-19.
Hiện tại tình hình dịch bệnh ở miền Bắc đang có chiều hướng phức tạp.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, theo Sở Y tế, số ca mắc COVID-19 tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố hiện giảm xuống dưới 1.000 ca một ngày.
Ngày 11 tháng 2 là 636 ca. Số ca nặng và tử vong cũng liên tục giảm thấp.
Do đó, sở này trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương sắp xếp lại các bệnh viện điều trị COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, sắp xếp lại các bệnh viện hiện chuyển đổi công năng hoặc tách đôi điều trị COVID-19.
Như Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, Bệnh viện Trưng Vương, Bệnh viện An Bình, Bệnh viện huyện Củ Chi.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố và Bệnh viện điều trị COVID-19 Lê Minh Xuân.
Các bệnh viện này phục hồi công năng và thành lập khoa hoặc đơn vị COVID-19.
Các bệnh viện dã chiến và trung tâm hồi sức COVID-19 thành phố sắp xếp lại.
Cụ thể, ngưng hoạt động trung tâm hồi sức COVID-19 lớn nhất nước đặt tại Bệnh viện Ung Bướu cơ sở 2.
Chuẩn bị đưa nơi này tiếp nhận, chăm sóc, điều trị người bệnh mắc các bệnh lý ung bướu.
Thành phố Hồ Chí Minh tạm ngừng hoạt động bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 6, số 8 và số 12.
Dù nhiều bệnh viện giải tán, ngừng tiếp nhận COVID-19.
Nhưng khi cần thiết, trong vòng 24 giờ, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kích hoạt lại các bệnh viện điều trị COVID-19 tạm ngừng hoạt động.
Liên quan đến vaccine COVID-19 cho trẻ dưới 5 tuổi.
Theo thông tin từ Cơ quan Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm Mỹ FDA cho biết.
Quyết định của Mỹ cấp phép sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer, BioNTech cho trẻ nhỏ dưới 5 tuổi.
Sẽ phải trì hoãn ít nhất 2 tháng sau khi Cơ quan Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm Mỹ FDA tuyên bố cần thêm các dữ liệu thử nghiệm.
FDA cho biết.
Đã đánh giá các thông tin mới từ cuộc thử nghiệm mà Pfizer BioNTech đã gửi kèm cùng với đơn xin cấp phép.
Tuy nhiên, cơ quan này khẳng định cần thêm nhiều dữ liệu đánh giá hơn trước khi có quyết định.
Theo kế hoạch trước đó, FDA dự định trong tuần tới sẽ đưa ra khuyến nghị sử dụng loại vaccine trên cho trẻ sơ sinh.
và trẻ từ 6 tháng tuổi đến 4 tuổi.
Sau đó, chính phủ Mỹ sẽ triển khai chương trình tiêm chủng dành cho trẻ nhỏ từ ngày 21 tháng 2.
FDA trước đó đã yêu cầu Pfizer đẩy nhanh quá trình xin cấp phép.
Sử dụng vaccine ngừa COVID-19 cho nhóm trẻ nhỏ này do biến thể Omicron đang làm gia tăng số ca nhiễm mới.
Đặc biệt ở trẻ em.
Vaccine Pfizer được xác nhận an toàn với các sản phụ và thai nhi.
Giúp giảm hiệu quả nguy cơ tử vong, nhập viện, dị tật bẩm sinh.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí JAMA Pediatrics ngày 10 tháng 2 của Israel.
Vaccine Pfizer an toàn cho thai nhi và không liên quan bất kỳ nguy hại nào cho trẻ sơ sinh.
Nghiên cứu phân tích dữ liệu của 17.
Phụ nữ mang thai đã được tiêm vaccine và 7.000 thai phụ không tiêm chủng từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2021.
Trước đó, các thử nghiệm lâm sàng của vaccine Pfizer không có tình nguyện viên là phụ nữ mang thai.
Và cho con bú.
Sau khi tỷ lệ sản phụ mắc COVID-19 chuyển nặng tăng cao.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Bộ Y tế Israel khuyến cáo phụ nữ mang thai nên tiêm vaccine.
Ngày 30 tháng 9 năm 2021, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ban hành hướng dẫn cập nhật về tiêm chủng vaccine COVID-19.
Trong bản cập nhật mới nhất.
Lần đầu tiên, CDC Mỹ cảnh báo khẩn cấp về việc tất cả phụ nữ mang thai đều nên tiêm vaccine COVID-19.
Dữ liệu từ mạng lưới giám sát nhập viện liên quan COVID-19, COVIDNet.
Cho thấy khoảng 97% bà bầu phải nhập viện khi mắc COVID-19 đều chưa được tiêm chủng.
Đặc biệt, nguy cơ nhập viện ở những phụ nữ mang thai chưa được tiêm chủng cao gấp 2 lần.
Nguy cơ tử vong tăng 70%.
Bên cạnh những rủi ro về bệnh nặng, tử vong.
Những người mang thai còn có nguy cơ cao bị sinh non, thai chết lưu.
Rối loạn đông máu, trẻ dễ gặp vấn đề nguy hiểm khác như nhiễm trùng.
Phải điều trị hồi sức cấp cứu.
Trung Quốc đã phê duyệt sử dụng khẩn cấp thuốc uống điều trị COVID-19 của Pfizer.
Phương pháp điều trị COVID-19 nước ngoài đầu tiên được chấp thuận tại đây.
South China Morning Post đưa tin, Cục Quản lý Sản phẩm Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 11 tháng 2.
Đã thông báo cấp phép khẩn cấp cho thuốc điều trị COVID-19 Paxlovid của công ty Pfizer.
Pfizer sẽ yêu cầu tiếp tục công việc nghiên cứu thuốc.
Và gửi kết quả của.
Các nghiên cứu tiếp theo cho nhà chức trách để thuốc Paxlovid được cấp phép đầy đủ.
Cơ quan quản lý dược phẩm Trung Quốc cho biết Paxlovid sẽ được sử dụng để điều trị.
Cho người lớn mắc COVID-19 từ nhẹ đến trung bình và có nguy cơ trở nặng.
Những đối tượng này bao gồm người cao tuổi và người có bệnh nền như thận, tim mạch.
Phổi, tiểu đường cùng các yếu tố nguy cơ khác.
Quyết định phê duyệt Paxlovid có thể đưa Trung Quốc tiến thêm một bước nữa.
Tới việc mở cửa đất nước.
Vào tháng 11 năm 2021, các chuyên gia y tế Trung Quốc, bao gồm chuyên gia hô hấp hàng đầu Chung Nam Sơn.
Chỉ ra rằng sở hữu liệu pháp điều trị hiệu quả là một trong những điều kiện.
Để Trung Quốc nới lỏng hoàn toàn các biện pháp kiểm soát.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Và quý vị đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.